Thôn Xà Cầu, xã Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa, Hà Nội có khoảng 800 hộ dân.
Thì hơn 150 hộ trong số đó làm nghề thu gom, tái chế phế liệu nhựa và có xưởng tái chế tại nhà.
Trong đó có gần 100 hộ vừa thu gom, vừa tái chế phế liệu, chủ yếu là nhựa và cao su.
Hoạt động tái chế diễn ra với quy mô nhỏ lẻ, tự phát, manh mún. Phần lớn các xưởng đều không có.
Hệ thống xử lý chất thải. Người làm việc không có đồ dùng bảo hộ lao động. Khí thải.
Nguồn nước thải đều được xả trực tiếp ra môi trường. Điều đáng nói, tại làng nghề tái chế.
Rác thải chưa có lò đốt tập trung nên đã có hiện trạng nhiều hộ lén lút đốt trộm rác thải tái.
Chế phế liệu nhựa, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt.
Ở làng này thì nói chung cái rác thải thì nó nhiều lắm. Một ngày trung bình nếu mà thu về đây.
Nó phải rơi vào tầm khoảng.
Tấn. Đấy, cái rác thải ở đây, nếu mà rác thải ở đây thì nói chung nó đủ các loại. Ở làng này bây giờ nó chưa có cái.
Lò để tiêu thụ cái rác thải. Đấy, bây giờ có nghĩa dân cứ tự đem ra là đốt, đốt thì rất là ô nhiễm môi trường.
Thế bây giờ đành sống ở đây thì vẫn phải sống chung, mình chịu với cả cái rác thải đó thôi.
Nghề tái chế rác đã giúp cho cuộc sống của người dân trong thôn trở nên khấm khá. Tuy nhiên,
Việc phát triển bừa bãi, thiếu.
Quy hoạch của các hộ sản xuất đã gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng trực tiếp đến.
Sức khỏe của người dân. Theo chính quyền địa phương xã Quảng Phú Cầu, hiện nay địa phương đã ký hợp.
Đồng với một công ty chuyên xử lý chất thải cho làng nghề. Tuy nhiên, một số bộ phận người dân.
Vẫn tự ý xả trộm chất thải, rác thải. Mặt khác, việc quy hoạch làng nghề ở địa phương đã có.
Nhưng mới dừng lại ở bước lập đề án. Rác thải nhựa trên xà cầu thì xã cũng đã tập trung để mà.
Thực hiện giải quyết cái công tác vệ sinh môi trường, thôn cũng như xã cũng hợp đồng với cái công ty môi trường.
Ở Hòa Bình, thuộc tỉnh Hòa Bình cũng thu gom vận chuyển theo hàng tháng định kỳ và cái việc này.
Cũng là việc làm hết sức thường xuyên. Thế hiện nay cái giải pháp này là cũng mang tính chất là lâu dài. Đôi.
Lúc là có xảy ra một số hiện tượng đổ đốt trộm rác, biện pháp khắc phục rất triệt để thì cái hiện tượng đổ đốt trộm.
Rác cũng đã hạn chế được rất nhiều. Cụm công nghiệp Xà Cầu sẽ đang các cái bước triển khai thực.
Hiện để đẩy nhanh tiến độ đấy, để huy động cũng mời gọi nhân dân vào trong khu công nghiệp để sản xuất.
Cụm công nghiệp sản xuất. Cái điều đó thì cũng sẽ đảm bảo cho công tác quản lý, công tác vệ sinh môi trường thuận lợi hơn.
Nhiều năm qua, người dân thôn Minh Khai, thị trấn Như Quỳnh, huyện Văn Lâm, Hưng Yên hầu hết sống.
Bằng nghề tái chế nhựa. Đây là công việc đem lại thu nhập chính cho họ, nhưng cũng đe dọa bầu không khí.
Của cả một vùng dân cư. Hoạt động sản xuất thủ công, máy móc thô sơ, chất thải được xả trực tiếp ra môi trường.
Nhìn dòng nước vắng bọt này, không ai nghĩ đây chính là nguồn nước duy nhất phục vụ hoạt động trồng trọt.
Của người dân sinh sống dọc bờ sông.
Đêm đến chúng tôi mở cửa ra mùa nóng, mùa lồm, chúng tôi mở cửa ra coi như là tức ngực cái mùi khét khó chịu vô cùng.
Không tháng nào tôi từ 5 đến 7 lần xuống viện vì tôi bị hô hấp, không dám mở cửa, những đêm khó thở.
Mở cửa ra thì cái mùi tạo tải nó vào, cô không thể nào thở được. Cho nên cô cả xóm cô hơn chục người ung thư.
Ô nhiễm đã lan rộng, vượt qua khuôn khổ của một thôn. Gia đình ông Toàn cách đó gần 2 cây số, nhưng lúc nào cũng phải đóng kín cửa, quầy bạt để giảm mùi khét, khói bụi và tiếng ồn.
Theo ông Toàn, những năm gần đây, trên địa bàn thôn, số người mắc bệnh về phổi, hô hấp, ung thư gia tăng.
Mà chủ yếu là ở người.

Do ảnh hưởng của cái không khí môi trường và nguồn nước là bị ảnh hưởng trực tiếp thì là cái lớp trẻ và các cụ có tuổi là bị nhiều.
Đối với những nơi mà tái chế thì họ lấy là những cái làng nghề, họ sử dụng những cái công nghệ rất là thô sơ.
Thế thì người ta cũng lại bị ảnh hưởng ngay đối với lại những cái người dân trực tiếp tham gia vào tái chế đấy.
Mình không có xử lý đúng quy cách thì chúng ta sẽ là gây ô nhiễm.
Cái thứ hai là những cái mầm bệnh.
Như thế nếu mà chúng ta không có cái cách thu gom, đúng không? Không có cái cách xử lý cho nó đúng cái cách ấy, thì những cái chất đấy nó lại lan ra môi trường, đúng không?
Nó là mầm mống để sinh ra những cái dịch bệnh, những con vi khuẩn.
Ô nhiễm không khí không còn là câu chuyện của riêng các đô thị lớn nữa, mà đã trở thành vấn nạn nhức nhối ở nhiều địa phương.
Đặc biệt tại nơi có nhiều làng nghề đang hoạt động.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, mỗi năm Việt Nam có khoảng 60.000 ca tử vong có liên quan đến ô nhiễm không khí.
Trong đó có không ít người dân sống tại những làng nghề tái chế.
Len lỏi trong những ngôi nhà cao tầng khang trang là khói bụi, một thực tế không ai mong muốn nhìn thấy tại những vùng nông thôn này.